Có thể nói là công tác xét nghiệm bóc tách F tại tp hcm đã đi đúng trọng tâm, trọng điểm.
Và mang lại hiệu quả cao khi mà chỉ trong 7 ngày, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua đợt xét nghiệm diện rộng nhanh.
Và cũng như là thành công nhất với 15 triệu lượt người được lấy mẫu và tỷ lệ dương tính là chỉ
Và đó là thông tin mà tổng kết trong báo cáo xét nghiệm diện rộng SARS-CoV-2.
Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9 mà Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu vừa ký.
Phương thức triển khai trong đợt xét nghiệm này là 2 ngày đầu xét nghiệm hết 5 vùng nguy cơ vòng 1.
2 ngày kế tiếp xét nghiệm xong vùng cam và đỏ vòng 2 và 2 ngày tiếp theo xét nghiệm hết 5 vùng.
Vòng ba cho vùng cam đỏ và vòng hai cho vùng xanh, cận xanh và vàng.
Ngày cuối báo cáo kết quả. Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh đã xét nghiệm nhanh 3 lần cho người dân vùng đỏ và cam.
Và hai lần cho người dân vùng vàng, cận xanh và xanh.
Để chuẩn bị nguồn lực cho đợt xét nghiệm này, Thủ tướng đã chỉ đạo hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh 10 triệu kit test nhanh.
5 nhân sự xét nghiệm với tổng lực lượng lấy mẫu là gần 14 người.
Tổng số lượt xét nghiệm tp hcm thực hiện trong 7 ngày là 15 triệu lượt người.
Trung bình mỗi ngày xét nghiệm cho 2,3 triệu người.
Đặc biệt có ngày thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm nhanh cho hơn 3,2 triệu người.
Qua đó thành phố phát hiện 35.387 ca dương tính.
Tỷ lệ dương tính trên tổng mẫu xét nghiệm liên tục giảm, ngày 27 tháng 9 còn 0,1%.
Tại một số vùng xanh, tỷ lệ dương tính rất thấp.
Cụ thể như tại quận 7 là 0,03%, huyện Cần Giờ là 0,01%, huyện Củ Chi dưới 0,01%.
Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá được xét nghiệm từ ngày 21 tháng 9 là thành công nhất.
Xét nghiệm trên diện rộng nhất với thời gian thực hiện ngắn nhất.
Tỷ lệ dương tính liên tục giảm ở tất cả các vùng nguy cơ.
Trước đó, từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai xét nghiệm diện rộng 6 đợt cho các hộ dân theo vùng nguy cơ.
Kết quả là tỷ lệ dương tính qua các đợt liên tục giảm.
Từ 3,6% đợt 1 xuống còn 1,1% ở đợt 6.